Thưa quý vị, ngày hôm qua, mùng 4 tháng 2, Công an tỉnh Nghệ An tiến hành khám xét tại trụ sở Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An 3701S.
Ở đường số 72, đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và nơi làm việc của một phó giám đốc trung tâm này.
Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản thu giữ và niêm phong nhiều tài liệu liên quan.
Một số phòng hồ sơ tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An đã bị công an niêm phong phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Cùng thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các cơ quan chức năng đã khám xét nơi làm việc của ông Nguyễn Trinh Tài.
Chú thành phố Vinh, hiện là một trong bốn phó giám đốc tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Tối ngày 14 tháng 5 năm 2000.
Nhóm của Nguyễn Mỹ Dương và nhóm của anh Nguyễn Xuân Lộc cùng điều khiển xe máy đến bờ đập hồ Ia Súp Hạ ở thị trấn Ia Súp chơi.
Tại đây cả hai nhóm liên tiếp lần lượt vượt xe máy lên nhau.
Bực tức, nhóm của Dương đã rượt đuổi, dùng sẻng đánh liên tiếp khiến anh Lộc gục xuống đất bất tỉnh.
Nạn nhân được giám định tỷ lệ thương tật là 14.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 5 tháng 3.
Hai nhóm với hàng chục thanh thiếu niên tụ tập và mang theo hung khí.
Chuẩn bị đi đánh nhau đã bị công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Nhận được tin báo, công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá đã nhanh chóng bố trí lực lượng đến kiểm tra.
Qua đó đã vây bắt được 46 đối tượng và thu giữ hàng chục hung khí và một thùng chai bom xăng tự chế.
Trong nhóm trên có đối tượng đã từng vi phạm và bị xử lý về hành vi mang hung khí đi đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều qua, đội cảnh sát giao thông số 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết vừa xử phạt một tài xế ô tô có dùng băng dính đen che biển số ô tô trên quốc lộ 1B.
Đội cảnh sát giao thông số 5 nhanh chóng tiến hành xác minh và triệu tập tài xế vi phạm là một thanh niên sinh năm 1989, trú tại Quốc Oai, Hà Nội, tới trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, tài xế thừa nhận chiều ngày 2 tháng 2 có điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 1B và dán băng dính che biển số nhằm trốn tránh việc lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện vi phạm giao thông.
Đội cảnh sát giao thông số 5 sau đó đã lập biên bản xử phạt tài xế này với số tiền là 5 triệu đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.